Tại xã Tiên Thành, huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng, UBND huyện Phục Hòa vừa tổ chức đón nhận bằng chứng nhận di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia đối với lễ hội Nàng Hai.
Lễ hội Nàng Hai xã Tiên Thành, huyện Phục Hòa được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phê duyệt trở thành di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Theo quyết định số 2459 ngày 20 tháng 6 năm 2017 về việc công bố danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đây là một trong những lễ hội dân gian truyền thống mang đậm nét đặc sắc của dân tộc Tày nói chung và dân tộc Tày ở tỉnh Cao Bằng nói riêng.
Thể hiện tín ngưỡng phồn thực của nhân dân, lễ hội được sáng tạo từ cuộc sống sinh hoạt và lao động sản xuất của người nông dân miền núi.
Thông qua nghi lễ tại lễ hội phản ánh được tâm tư nguyện vọng của nhân dân lao động, luôn cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, cuộc sống ấm no hạnh phúc.